Xin kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức chúng tôi mới cập nhật trong bản tin.
113 online cập nhật phát sóng lúc 15 giờ.
Một đối tượng lên khu vực biên giới Việt Nam Lào mua 4 bánh heroin.
Khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ.
Vào sáng ngày 11 tháng 12, tổ công tác do công an huyện Điện Biên.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Lực lượng biên phòng hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực bản Nậm Hẹ, xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên.
Phát hiện một đối tượng nam giới có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã nhanh chóng áp sát khống chế và bắt giữ đối tượng.
Khám xét người và phương tiện, tổ công tác phát hiện thu giữ 4 bánh heroin.
Có trọng lượng khoảng 1,4 kg.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Lầu A Dính sinh năm 1997.
chú xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Số ma túy trên đối tượng mua tại khu vực biên giới Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh vừa phát hiện và xử lý hai hộ gia đình trồng trái phép hàng trăm cây cần sa.
Sau một thời gian theo dõi nắm tình hình, vào sáng ngày 11 tháng 12.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra khu vực nhà rẫy của gia đình.
Mang Trí Hùng và Đỗ Văn Thanh cùng ở xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại nhà của Hùng, tổ công tác phát hiện đang ươm trồng 360 cây cần sa.
Còn tại nhà của Thanh, lực lượng công an cũng đã phát hiện 256 cây cần sa.
Có chiều cao từ 80 cm đến 1 m.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã lập biên bản và tiến hành nhổ bỏ niêm phong.
Toàn bộ số cây cần sa trên, đồng thời đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý hai đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, công an phường Cô Giang, quận 1.
Đang tạm giữ Nguyễn Vũ Nguyên sinh năm 1972, chú quận 12.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyên là đối tượng đã dùng hung khí đâm hai người trọng thương.
Và bị tổ cảnh sát giao thông rút súng khống chế bắt để giao cho công an phường.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày hôm qua, lúc này Nguyên đang sử dụng.
Dao bấm tấn công bà Nguyễn Thị Hằng và bà Tiêu Ngọc Liên.
Trước tình huống trên, hai cán bộ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ gần đó.
Đã xông vào tước dao để khống chế Nguyên.
Hai nạn nhân bị thương nặng được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn.
và bệnh viện chấn thương chỉnh hình cấp cứu.
Nguyên được đưa về trụ sở công an phường Cô Giang xử lý.
Nguyên nhân ban đầu là do mâu thuẫn trong việc sinh hoạt hàng ngày.
Công an huyện Bình Sơn và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã di lý đối tượng Nguyễn Hồng Tuấn ở xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn.
Từ tỉnh Lâm Đồng về đến Quảng Ngãi.
Trước đó vào ngày 29 tháng 11, Tuấn đã đột nhập vào khu nhà ở tập thể.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất.
có trụ sở tại xã Bình Đông, huyện Bình Sơn trộm tài sản.
Của nhiều thuyền viên tàu Côn Sơn đang lưu trú tại đây.
Gồm tiền mặt, điện thoại di động, máy tính bảng, máy tính xách tay.
trị giá trên 100 triệu đồng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương điều tra.
Và vượt gần 1.000 cây số lên thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Để bắt giữ đối tượng.
Liên quan đến vụ cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn.
Phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vào đầu tháng 11 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Minh Chức.
Sinh năm 1997, trú tại xã Giao Lạc, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Về tội cướp tài sản.
Vụ việc xảy ra lúc rạng sáng ngày 3 tháng 11.
Tại một siêu thị điện máy trên đường Cầu Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Sau khi nhận được tin báo của người dân.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã có mặt tại hiện trường để điều tra xác minh.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện anh Trương Viết Phương.
Là nhân viên bảo vệ cửa hàng đang bị trói.
Và toàn bộ hệ thống điện cũng như khóa cửa, kết sắt đều bị phá hỏng. Thì hôm đấy là công ty em giao nhiệm vụ là trực đêm và vào khoảng 2 giờ 30 sáng thì đối tượng đột nhập vào và dí dao vào cổ em và đe dọa là câm mồm vào không thì tao giết.
Sau khi đe dọa khống chế em bằng dao thì đối tượng đã lấy dùng dây thít buộc trói tay và trói chân và bịt miệng em lại.
Sau đó thì đối tượng đi lục lọi ở siêu thị và cướp đi một số tài sản khá là giá trị.
Sau thời gian tích cực điều tra, công an quận Bắc Từ Liêm đã làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Chức là kẻ có liên quan trực tiếp đến vụ cướp tài sản trên.
Ngoài ra, cơ quan công an đã thu giữ tăng vật là hơn 60 chiếc điện thoại di động.
Sáu máy tính xách tay, một iPad, gần 30 đồng hồ các loại.
Ước tính khoảng 1,5 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, Chức đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Em nhìn thấy tay khóa cửa siêu thị bị nối.
Vào ý định ban đầu là ăn trộm điện thoại, xong rồi sợ anh bảo vệ biết được nên là lại khống chế và trói tay trói chân lại và bắt đầu lấy điện thoại két sắt.
Với tinh thần chủ động mưu trí quyết tâm, công an quận Bắc Từ Liêm đã bắt giữ thành công đối tượng.
Và thu hồi toàn bộ tài sản trả lại cho bị hại.
Qua vụ việc trên, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức của mình trong việc bảo vệ tài sản.
Đồng thời thường xuyên theo dõi, cập nhật các phương thức thủ đoạn tội phạm mới.
Để có biện pháp phòng ngừa hiệu quả.
Tình trạng trộm cắp và cướp giật hiện tại.
Bây giờ trong cái tháng thứ nhất là trong cái đại dịch Covid hiện tại.
Trong thời gian giãn cách xã hội và cái gần Tết như thế này.
Là cái thời gian củ mật để các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Sẽ là lợi dụng các sơ hở của người dân và các quan tổ chức.
Để trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Cũng như là các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Để tránh những cái sai sót có thể xảy ra để gây ra những vụ án.
theo nhận định của cơ quan chức năng

Vào dịp cuối năm, nhất là thời điểm giáp Tết Nguyên đán.
Tình hình hoạt động của các loại tội phạm hình sự nói chung.
Tội phạm cướp giật tài sản nói riêng diễn biến phức tạp.
Đối tượng phạm tội manh động, táo bạo, bất kể ngày hay đêm.
Vì vậy, ngoài việc ra quân chấn áp của lực lượng công an.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, phối hợp kịp thời với lực lượng chức năng.
Để ngăn chặn tình trạng này.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ 9 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Chín đối tượng gồm Nguyễn Thiện Tâm, Diệp Thanh Trường, Nguyễn Hoàng Sơn, Võ Thị Phượng.
Nguyễn Văn Tú, Nguyễn Anh Tuấn cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Cao Văn Kha quê Bạc Liêu, Trịnh Y Khoa quê Cà Mau.
Và Trương Văn Nhớ, quê Vĩnh Long.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch.
Đã bắt quả tang 9 đối tượng trên đang đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu tại phòng trọ của Tâm.
Ở xã Phước Thiền, thu giữ trên 63 triệu đồng trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng.
Các đối tượng khai nhận sòng bạc trên do đối tượng Nguyễn Thiện Tâm.
Cho mượn địa điểm và thu tiền sâu.
Nguyễn Anh Tuấn là em ruột của Tâm, có nhiệm vụ cảnh giới.
Nếu tổ chức chót lọt thì Tâm sẽ trả cho Tuấn từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Tùy theo số tiền sâu thu được ít hay nhiều.
Kha đứng ra làm cái mỗi ván bạc, đặt cược số tiền từ 100.000 đến 1 triệu đồng.
Tiếp tục những thông tin về tình hình dịch bệnh.
Tính từ đầu đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là gần 1,4 triệu ca.
Trong đó có hơn 1 triệu bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là 7.558 ca.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Là gần 126 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là 72,6 triệu liều.
Và tiêm mũi 2 là hơn 53 triệu liều.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa có thông báo.
Về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Do số F0 2 tuần qua gần 7.500 ca trong cộng đồng.
Hà Nội đã có quận Đống Đa chuyển từ màu vàng sang màu cam.
Tức là nguy cơ cao.
Và 8 đơn vị hành chính cấp huyện đạt cấp độ 1 vùng xanh.
Tăng một đơn vị so với tuần trước.
Theo đó hiện nay thành phố vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình, màu vàng.
Hà Nội có 8 quận huyện đạt cấp độ 1.
Nguy cơ thấp.
Màu xanh gồm Ba Vì, Long Biên, Phú Xuyên, Phúc Thọ, Sóc Sơn, Sơn Tây, Thạch Thất, Ứng Hòa.
So với lần công bố vào ngày 3 tháng 12.
Hà Nội đã có thêm một địa phương trở thành vùng xanh.
Đó là quận Long Biên.
Đáng chú ý là quận Đống Đa đã nâng từ cấp độ 2 lên thành cấp độ 3.
Nguy cơ cao màu cam.
Trong 14 ngày vừa qua, quận này đã ghi nhận 1.336 F cộng đồng.
Quận huyện thị xã còn lại được đánh giá cấp độ hai.
Nguy cơ trung bình màu vàng.
Theo thông báo, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên.
Được tiêm ít nhất một liều vaccine covid mười chín là chín mươi bốn.
Đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên.
Được tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín là 83.
Đạt tỷ lệ tối thiểu.
80%. Tính đến ngày 11 tháng 12.
Tỉnh Bình Dương đã tiêm hơn 4,3 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
trong tổng số 5 triệu liều.
Được phân bổ cho người dân.
Theo kế hoạch vừa ban hành của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Thì tỉnh này sẽ tiến hành tiêm mũi nhắc lại.
Tức là mũi 3 vaccine phòng covid mười chín.
Cho toàn dân trên địa bàn.
Bắt đầu từ tháng 1 năm sau.
Trước đó, đại diện Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết.
Địa phương đã chuẩn bị đầy đủ các điều kiện vaccine.
Và dự kiến tiến hành tiêm vaccine mũi nhắc lại.
Cho người dân giữa tháng 12 năm 2020.
Theo đó, đối tượng ưu tiên tiêm trước.
Cho người từ 50 tuổi trở lên.
Đã tiêm đủ liều cơ bản.
Tức là tiêm đủ hai mũi.
Có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Như là người cấy ghép tạng ung thư.
Nhiễm HIV đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
Hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Nhóm đối tượng này sẽ được tiêm loại vaccine.
Cùng loại với liều cơ bản.
Hoặc là vaccine Pfizer.
Khoảng cách với mũi tiêm cuối cùng.
Ít nhất là 28 ngày.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng với tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Vi Quốc Hùng.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại số 186.
Đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh.
Thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Văn Truyền.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Đình.
Xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Phùng Văn Quyền, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Chậu.
Xã Song Vân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.